Thông tin về tình hình lũ quét và lở đất ở khu vực vùng núi phía Bắc nước ta.
Thưa quý vị, mực nước sông Lô tại Hà Giang đang xuống.
Mực nước trên sông Thao tại Yên Bái đã đạt mức đỉnh là 30,66 m.
Dưới báo động 2 là 0,34 m, đo vào lúc 15 giờ chiều nay và đang biến đổi chậm.
Trên sông Đà, lưu lượng đến hồ Lai Châu duy trì ở mức cao.
Do thủy điện Lai Châu mở 5 cửa xả mặt.
Và từ 14 giờ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 6, lưu lượng đến Hồ Sơn La tăng nhanh.
Dự báo mực nước trên sông Lô tại Hà Giang tiếp tục xuống.
Đến 1 giờ ngày 26 tháng 6 sẽ xuống ở mức 99,50 m trên mức báo động 1 0,5 m.
Mực nước trên sông Thao tại Yên Bái sẽ xuống đến 7 giờ ngày 26 tháng 6, xuống mức báo động 1 là 30 m.
Lưu lượng đến hồ Lai Châu sẽ tăng lên mức 8.500 m khối trên một giây vào tối ngày 25 tháng 6.
Sau đó duy trì ở mức cao.
Lưu lượng đến hồ Sơn La sẽ tăng ở mức 14.000 m khối một giây vào sáng ngày 26 tháng 6.
Với điều kiện hồ thủy điện Lai Châu mở 5 cửa xả mặt và 2 cửa xả đáy.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.